Và các bạn, mở đầu bản tin nhanh tối nay là thông tin cập nhật về diễn biến dịch COVID-19. Cả nước ngày hôm nay đã ghi nhận 16.040 ca nhiễm mới, trong đó 14 ca nhập cảnh và 16.026 ca ghi nhận trong nước tại 62 tỉnh, thành phố. Riêng thủ đô Hà
cảm ơn các bạn đã theo dõi
Và Lê Bảo Vũ làm cả hai tử vong. Nguyên nhân là do trước đó Long nhắc nhở một người trong nhóm của Nhật chạy xe mô tô nẹp bô gây tiếng ồn. Khi đến nhà Long, nhóm này đã đập phá hàng rào. Trong lúc xô xát, Long dùng kéo đâm vào hai nạn nhân. Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh đã tuyên bác kháng cáo của tất cả các bị cáo và nguyên đơn dân sự có kháng cáo trong vụ án tại Ngân hàng Đông Á.
Bị cáo Trần Phương Bình, cựu tổng giám đốc bị tuyên y án chung thân.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử nhận định cựu Tổng Giám đốc Ngân hàng Đông Á Trần Phương Bình đã đóng vai trò chủ mưu cầm đầu trong vụ án, gây thiệt hại nghiêm trọng cho ngân hàng.
Do vậy, hội đồng xét xử bác kháng cáo của bị cáo Trần Phương Bình, tuyên phạt tù chung thân.
Bị cáo Phùng Ngọc Khánh, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị, kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần MNC 18 năm tù về tội vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Các bị cáo còn lại, hội đồng xét xử tuyên phạt từ 2 năm tù treo đến 7 năm tù giam, đồng thời không chấp nhận kháng cáo của các bị cáo, kháng cáo của nguyên đơn dân sự và người liên quan.
Công an tỉnh Lạng Sơn vừa triệt phá đường dây đưa và nhận hối lộ trong việc sắp xếp xe xuất khẩu hàng hóa tại khu vực cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tạm giam đối với Đinh Văn Thìn, Nông Tuấn Anh và Lâm Văn Hưởng, đều là cán bộ đội quản lý trật tự đô thị huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn về hành vi đưa và nhận hối lộ.

Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.